Bộ Tài chính đã ban hành thông tư điều chỉnh giảm giá 10 đến 50% đối với 9 nhóm dịch vụ, miễn hoàn toàn giá đối với 6 nhóm dịch vụ thuộc lĩnh vực chứng khoán áp dụng tại Sở Giao dịch Chứng khoán và Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam.
Đồng thời, Bộ Tài chính đang tiếp tục phối hợp với các bộ, cơ quan liên quan rà soát để thực hiện cắt giảm nhiều loại phí, lệ phí cho doanh nghiệp và người dân, nhất là liên quan đến thủ tục khởi sự kinh doanh.
Tổng số phí lệ phí cắt giảm trong thời gian còn lại của năm 2020 khoảng 500 tỷ đồng.
Gói hỗ trợ này ước tính có tổng giá trị đến 500 tỷ đồng.
Đây là một trong những giải pháp về chính sách tài khóa mà Bộ Tài chính chủ động đề xuất với Chính phủ để tháo gỡ khó khăn cho sản xuất, kinh doanh trong bối cảnh tác động của tình hình dịch COVID-19.
Bộ Tài chính đã ban hành thông tư điều chỉnh giảm 10 đến 50% đối với 9 nhóm dịch vụ và miễn hoàn toàn đối với 6 nhóm dịch vụ thuộc lĩnh vực chứng khoán áp dụng tại Sở Giao dịch Chứng khoán và Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam.
Đồng thời, Bộ Tài chính đang tiếp tục phối hợp với các bộ, cơ quan liên quan rà soát để thực hiện cắt giảm nhiều loại phí, lệ phí cho doanh nghiệp và người dân, nhất là liên quan đến thủ tục khởi sự kinh doanh.
Tổng số kinh phí lệ phí cắt giảm trong thời gian còn lại của năm 2020 khoảng 500 tỷ đồng.